Phát triển Đảng trong đoàn viên thanh niên đóng vai trò quan trọng trong việc bổ sung nguồn nhân lực trẻ cho Đảng, đồng thời xây dựng củng cố tổ chức đoàn vững mạnh.
Tại Lào Cai, để làm tốt công tác đào tạo nguồn, phát triển đảng viên trong đoàn viên thanh niên, thời gian qua các cấp bộ đoàn tỉnh luôn chú trọng nâng cao chất lượng giáo dục thanh niên với nhiều cách làm sáng tạo, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Trong những năm qua, Thành đoàn Lào Cai là một trong những đơn vị đã làm tốt công tác giới thiệu, bồi dưỡng đoàn viên ưu tú cho Đảng xem xét, kết nạp.
Riêng năm 2018 đã có 118 đoàn viên ưu tú được kết nạp đảng. Mặc dù các cơ sở đoàn đều xây dựng chỉ tiêu phát triển đảng, tuy nhiên không vì chạy theo số lượng mà bỏ quên chất lượng.
Những đoàn viên giới thiệu cho Đảng phải là những tấm gương điển hình, có nhiều đóng góp tích cực ở địa phương.
Cuộc vận động tuổi trẻ thành phố Lào Cai thi đua rèn luyện phấn đấu trở thành Đảng Cộng sản Việt Nam là một trong những cái nội dung nhiệm vụ rất là quan trọng.
Tập trung phần lớn vào các cái nội dung nhiệm vụ bồi dưỡng đoàn viên ưu tú để phấn đấu trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam, gắn với từng khối và từng lĩnh vực.
Trong đó quan tâm nhất là khối lĩnh vực đoàn viên thanh niên ở các khu dân cư, đoàn viên thanh niên của khối đồng bào dân tộc thiểu số tôn giáo. Nhờ những.

trong đó quan tâm nhất là khối lĩnh vực đoàn viên thanh niên ở các khối đồng bào dân tộc tiểu số tôn giáo
Tỉnh Lào Cai luôn đặc biệt quan tâm đến công tác bồi dưỡng, giới thiệu đoàn viên ưu tú cho Đảng.
Những chuyển biến tích cực trong nhận thức và hành động của tuổi trẻ, sự cố gắng phấn đấu của từng cá nhân đoàn viên đã khẳng định vai trò của tổ chức đoàn trong xây dựng Đảng, nhất là công tác tạo nguồn cho Đảng.